Ngày nay có khoảng 15% bệnh nhân bị đột quỵ có độ tuổi trong khoảng từ 18 tới 45 tuổi. Ở Việt Nam, đột quỵ ở người trẻ tuổi có xu hướng gia tăng đáng báo động. 50% những ca mắc bệnh đột quỵ tử vong và gây ra biến chứng nặng. Trước kia, bệnh
Đột quỵ thường mắc ở người cao tuổi, từ độ tuổi ngoài 60.
Thế nhưng chị NTQ, 32 tuổi ở Ba Đình, Hà Nội, lại mắc bệnh đột quỵ sau khi mắc COVID-19.
Được biết, sau khi mắc covid mười 19, chị Quy thường xuyên bị mất ngủ nhiều ngày.
Căng thẳng với công việc đã dẫn đến đột quỵ.
Theo chị Quy, qua thăm khám và điều trị, bác sĩ chẩn đoán chị bị tắc nghẽn mạch máu não, hạ kali máu.
Hiện tại chị Quy đang gặp phải triệu chứng run chân tay, mất cảm giác.
Tê bì, không cầm nắm được, một bên chân đi hơi lết, yếu nửa người bên phải.
Cách đây 2 tuần thì mình có bị Covid.
Sau khi bị Covid xong thì mình có xuất hiện cái triệu chứng là bị tê tê tay với cả ngất, co cứng người lại ạ.
Cái triệu chứng đấy thì nó xuất hiện và hết trong khoảng vài tiếng.
Nhưng mà sau đấy thì nó bị yếu hết.
Nửa người bên phải, với cả xuất hiện tình trạng là đau đầu khoảng mấy ngày nó không khỏi ấy, thì mình mới đi khám lại.
Ở bệnh viện thì đến thì bác sĩ có chuẩn đoán là bị tắc nghẽn mạch máu nhẹ với cả bị hạ canxi máu ạ.
Giống với những biểu hiện của chị Quy, bà Hương ở Đông Anh, Hà Nội vừa qua bị đột quỵ bởi thói quen dậy sớm tập thể dục.
Dù đã ý thức trước những bệnh tiền sử.
Nhưng với thời tiết hiện tại nóng lạnh thay đổi thất thường, khiến cơ thể dễ mất nước, co mạch ngoại biên, tăng huyết áp tái phát, khiến nguy cơ xảy ra đột quỵ cũng cao hơn.
Hiện tại bà Hương đang phải phục hồi chức năng để cải thiện lại các chi tay chân và tập đi.
Tôi đang ngủ với cả cháu ở trong phòng.
Thì tôi tỉnh dậy thì tôi đi vệ sinh.
Thì là tự nhiên hoa mày chóng mặt thì tôi ngất.
Thì may là được cô con gái phát hiện.
Thì là đưa đi cấp cứu.
Thì khi khám thì bác sĩ nói là tôi bị tai biến.
Khi mà tôi vào viện thì tình trạng của tôi rất là nặng.
Có nghĩa là cả một bên phải của tôi là gần như là không giơ tay, không cử động, không làm gì được.
Tôi thì hay chóng mặt.
Bị chóng mặt và có huyết áp cao.
Thế thì cũng nghĩ là tuổi già thôi.
Nhưng mà đến lúc mà khi tôi bị ngã trong bồn tắm thì các em nó đi cấp cứu.
Thì mới biết là bác sĩ nói là tôi bị tai biến.
Hiện tại chúng tôi vẫn chưa thấy có bất cứ số liệu thống kê cụ thể về tình trạng này.
Nhưng đúng là chúng tôi có điều trị hậu tai biến cho nhiều người trẻ hơn trước.
Nguyên nhân hàng đầu của tai biến là béo phì, tiểu đường, huyết áp cao và căng thẳng.
Ngoài ra, hút thuốc cũng làm gia tăng khả năng mắc phải các bệnh về tim mạch.
Có một điểm đặc biệt là các bác sĩ như tôi hầu hết đều nhận thấy rõ.
Sự gia tăng về huyết áp hay là các nguy cơ mắc phải các bệnh về tim mạch do uống quá nhiều rượu và căng thẳng do áp lực trong thời kỳ Covid.
Theo các bác sĩ, đột quỵ là một bệnh lý cấp tính, thường xảy ra khi mạch máu não bị vỡ, tắc nghẽn.
Lúc này não bộ sẽ không đủ oxy, chất dinh dưỡng để cung cấp cho tế bào.
Do đó, chỉ sau vài phút, tế bào não sẽ bắt đầu ngừng hoạt động và chết dần.
Nếu không cấp cứu kịp thời thì người bệnh sẽ gặp phải các biến chứng nguy hiểm.
Thậm chí là tử vong ngay lập tức.
Trong những năm gần đây, căn bệnh này đang có xu hướng gia tăng ở những người trẻ tuổi.
Theo thống kê của Tổ chức Đột quỵ Mỹ cho biết, có khoảng 15% người bị đột quỵ có độ tuổi dao động từ 18 đến 45 tuổi.
Đột quỵ não tức là cái hiện tượng mà nhu mô não đột ngột không được cấp máu.
Nó có hai thể, một là thể xuất huyết não.
Tức là mạch máu.
Não nó bị vỡ ra, dẫn đến là cái hiện tượng nhu mô não cũng không có máu để nuôi dưỡng.
Thể thứ hai là đột quỵ não thể nhồi máu não.
Tức là do có sự lưu hành của một cục máu đông ở trong mạch máu dẫn đến sự bít tắc mạch máu.
Và cái nhu mô não cuối cùng hậu quả cũng là không có máu để nuôi dưỡng.
Bệnh thì thông thường xuất hiện trên những bệnh nhân mà cao tuổi có bệnh nền.
Còn những cái bệnh nhân mà trẻ mà bị đột quỵ thông thường là trên nền người ta có cơ địa bị rối loạn chuyển hóa.
Có một nhóm đối tượng đặc biệt nữa là những bệnh nhân đột quỵ liên quan đến cái vỡ cái phình mạch não.
Tại Việt Nam, mỗi năm có khoảng 200.000 trường hợp, khoảng 50% trong số đó tử vong.
Thông thường đột quỵ thường gặp ở những người tuổi từ 50 trở lên.
Tuy nhiên, độ tuổi đột quỵ ngày càng trẻ hóa.
Tỷ lệ ở những người trẻ và trung niên đang gia tăng mạnh mẽ, chiếm khoảng 1 phần 3 tổng số các trường hợp đột quỵ.
Theo thống kê tại các bệnh viện, tỷ lệ đột quỵ ở người trẻ tuổi tăng trung bình khoảng 2%.
Trong đó số nam giới cao gấp 4 lần nữ giới.
Đột quỵ và tai biến là tình trạng sức khỏe phổ biến và là nguyên nhân gây tử vong hàng đầu trên thế giới.
Người bệnh nếu được cứu chữa kịp thời, có thể duy trì sự sống, song cũng gặp phải không ít biến chứng nặng nề.
Đặc biệt, hiện nay giới trẻ dần bỏ quên thói quen vận động cơ thể.
Nhưng ít ai biết rằng, ít vận động cũng là nguyên nhân dẫn đến đột quỵ.
Bản thân cái thói quen sinh hoạt mà không tốt.
Không tập thể dục, thường xuyên bị stress trong công việc và những cái xung quanh.
Thì làm gia tăng tỷ lệ xuất hiện các bệnh lý rối loạn chuyển hóa và tăng huyết áp.
Những bệnh nhân khi mà có triệu chứng khởi phát đột quỵ.
Ví dụ như là đau đầu này, méo miệng nói khó, nước miếng chảy sang một bên hoặc liệt một nửa người.
Thì phải đến trung tâm, đến cơ sở y tế càng sớm càng tốt.
Đầu tiên hy vọng là mình không bị triệu chứng đó, là mình không bị đột quỵ.
Thế còn nếu mà mình đột quỵ thì mình vẫn nằm trong.
Cửa sổ vàng để có thể sử dụng, để có thể được áp dụng biện pháp điều trị tốt nhất.
Để phòng ngừa đột quỵ, đảm bảo sức khỏe mọi người nên.
Tập thể dục thường xuyên, ít nhất 30 phút một ngày.
Tạo thói quen ăn uống lành mạnh, giảm chất béo, giảm lượng muối trong khẩu phần ăn.
Tăng cường rau, trái cây. Hạn chế bia rượu, các chất kích thích.
Tầm soát sức khỏe định kỳ để phát hiện các bệnh lý sớm.